Trong thời điểm diễn biến của dịch bệnh COVID-19 còn chưa có hồi kết, thì tinh thần tương thân tương ái và trí tuệ của người Việt đang được phát huy hơn bao giờ hết.
Nhiều những hoạt động thiện nguyện đã được diễn ra trên khắp cả nước nhằm giúp đỡ những người dân gặp khó khăn tạm thời trong giai đoạn này.
Và mới đây tại Hà Nội, một mô hình thiện nguyện vừa thể hiện tinh thần lá lành đùm lá rách, lại vừa phát huy trí tuệ của người Việt như vậy đã được triển khai.
Thưa quý vị và các bạn, nơi tôi đang đứng đây là cổng trường Đại học Kinh tế Quốc dân, một trong nhiều điểm phát gạo tình nguyện từ thiện trên toàn quốc, giúp đỡ cho những người dân nghèo đang gặp hoàn cảnh khó khăn trong giai đoạn hiện nay.
Thế nhưng khác với những nơi khác, điểm phát gạo này thì tuân thủ rất tốt việc bảo đảm khoảng cách 2 mét khi mà người dân xếp hàng, cũng như là kiểm tra thân nhiệt của mỗi người dân đến đây xếp hàng.
Và bên cạnh đó thì việc tích hợp tốt công nghệ thì điểm phát gạo này đang phát huy được tối đa hiệu quả của hoạt động thiện nguyện.
Cảnh báo "xin vui lòng quay lại vào tuần sau" sẽ được đưa ra như vậy đối với những người dân đã tới đây và nhận được gạo hỗ trợ trong khoảng thời gian chưa tới một tuần.